hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Dừng thông quan tại điểm cầu phao tạm km 3+4 chứ không phải toàn bộ cửa khẩu Móng Cái như một số thông tin trước đó. Hiện các cửa khẩu khác vẫn đang hoạt động bình thường. Trung bình 5 đến 10 phút sẽ có một xe được thông quan. Được biết, hiện tại số xe tồn đọng giảm nhiều sau 2 ngày thông quan qua Trung Quốc.
Và một số đã chuyển đưa về qua các cửa khẩu, đường biển và tiêu thụ ở thị trường nội địa.
Trong đó có một số container chờ lâu không được thông quan, bị hư hỏng, phải tiêu hủy.
Thành phố Móng Cái hỗ trợ 100% chi phí.
Cụ thể ngày hôm nay đang có gần 700 container làm thủ tục thông quan.
Bao gồm xe Việt Nam là 275 chiếc, xe Trung Quốc là 424 chiếc.
Như vậy, kể từ khi được thông quan trở lại từ ngày 10 tháng 1.
Tính đến thời điểm 12 giờ trưa ngày 11 tháng 1, trên địa bàn thành phố Móng Cái còn tồn 630 xe.
Trong đó xe Việt Nam là 206 chiếc, xe Trung Quốc lưu tại cửa khẩu Bắc Luân 2 là 424 chiếc.
Và xe Việt Nam lưu tại Trung Quốc là 131 xe.
Để phòng dịch COVID-19 nên hoạt động kiểm soát tại cửa khẩu sẽ kỹ lưỡng hơn.
Theo đó, hai bên thống nhất thực hiện thông quan trong 12 giờ một ngày.
Với tốc độ trung bình không quá 150 xe một ngày.